Tháng 5 năm 2021. Ngay sau khi công bố, hàng loạt quốc gia lên tiếng phản đối những quy kết vô căn cứ, bịa đặt của Freedom House.
Cũng như những năm trước thì bảng xếp hạng của tổ chức này tiếp tục xếp Việt Nam đứng trong nhóm nước không có tự do Internet.
Đây thực chất là những luận điệu cũ, tiếp tục thể hiện những đánh giá thiếu khách quan, hoàn toàn sai sự thật về vấn đề tự do thông tin ở Việt Nam.
Vậy thực chất Freedom House là tổ chức như thế nào? Âm mưu đằng sau những báo cáo của tổ chức này là gì?
Một góc nhìn khác về bộ mặt thật của các thế lực thù địch luôn tìm cách chống phá, xuyên tạc về tự do nhân quyền ở Việt Nam.
Sẽ là những nội dung mà chúng tôi gửi tới quý vị trong chương trình Góc nhìn sự thật tuần này.
Trong báo cáo xếp hạng về tự do Internet năm 2021 mà Freedom House vừa công bố, Việt Nam chỉ đạt 22 trên 100 điểm.
Xếp ở vị trí rất thấp so với các nước trong khu vực. Trong đó đạt 12 trên 25.

như mọi khi những đối tượng phản động có tư tưởng thù địch hay một số tổ chức truyền thông thiếu thiện trí đã chấp lấy thông tin sai lệch này để thổi phòng xuyên tạc về vấn đề tự do dân chủ nhân quyền
Như mọi khi, những đối tượng phản động có tư tưởng thù địch hay một số tổ chức truyền thông thiếu thiện chí đã chấp lấy thông tin sai lệch này để thổi phồng, xuyên tạc về vấn đề tự do dân chủ nhân quyền.
để tăng sự thuyết phục chúng tổ chức hội đàm phỏng vấn những phần tử có tư tưởng cực đoan hoạt động chống phá đất nước

Đương nhiên, những bài phỏng vấn bình luận này thể hiện quan điểm là đồng lõa với sự quy chụp thiếu căn cứ của Freedom House, vu khống trắng trợn về.
Cái mục đích của họ là đưa ra những cái báo cáo này là nhằm phục vụ những cái ý đồ chính trị.
Đằng sau, ẩn giấu đằng sau của các cái chính phủ và Bộ Ngoại giao một số nước.
Thế mà những cái đánh giá của cái tổ chức này thì chúng ta thấy là nó không khách quan.
Và nó không đáng tin cậy, nó phản ánh không đúng cái tình hình thực tiễn vấn đề nhân quyền ở các nước.
Theo đánh giá của We Are Social về chỉ số tiếp cận Internet, Việt Nam có 150 triệu kết nối mobile.
Khoảng 70 triệu người dùng Internet, chiếm 70% dân số.
Hạ tầng 3G, 4G đã phủ sóng 99,8% các khu vực dân cư và Internet cáp quang đã vươn tới 98% số phường, xã.
Tính đến tháng 6 năm nay, Việt Nam là quốc gia có lượng người dùng Internet đứng thứ 12 trên thế giới.
Tất cả các nhà cung cấp dịch vụ mạng xã hội lớn trên thế giới đều hiện diện ở Việt Nam.
Hạ tầng và môi trường mạng được tăng cường và bảo đảm an ninh an toàn.
Đặc biệt là bảo đảm sinh hoạt của người dân diễn ra thuận lợi, phù hợp với bối cảnh dịch bệnh covid mười chín.
Như giao tiếp, làm việc, học tập, giải trí.
Đó là những minh chứng không thể chối cãi.
Mặc dù vậy, Freedom House vẫn có thể trơ trẽn đưa ra phán xét hoàn toàn sai sự.
Điều đang nói ở đây là tổ chức này đưa ra bảng tiêu chí đánh giá rất mơ hồ.
Dựa vào thông tin dữ liệu của một người sống tại Đài Loan có tên Trịnh Hữu Long.
Đây là đối tượng có tài khoản Facebook chuyên đăng tải các bài viết xuyên tạc, chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Tên này cũng là thành viên của Voice, một tổ chức ngoại vi thuộc tổ chức khủng bố Việt Tân.
Tổ chức Freedom House đưa ra luận điệu dựa trên ý kiến của.
Trịnh Hữu Long là một kẻ xuyên tạc, thiếu khách quan, định kiến, sai sự thật.
Những căn cứ đó không được kiểm chứng, không có căn cứ khoa học, đi ngược lại lợi ích của nhân dân.
Những điều đó nó làm bôi nhọ đi bức tranh nhân quyền ở Việt Nam.
Thông qua cái bản báo cáo này thì họ hướng lái, suy diễn, xuyên tạc, thúc đẩy những cái giá trị tự do, dân chủ, nhân quyền kiểu phương Tây ở Việt Nam.
Và đó cũng là cái cơ sở để các cái tổ chức phản động, các cái thế lực thù địch, phần tử cơ hội chính trị dựa vào đó để xuyên tạc, chống phá Việt Nam ngày càng quyết liệt và mạnh mẽ.
Trong bản báo cáo năm nay, có hơn 60 quốc gia bị tổ chức này đánh giá là không có tự do Internet.
Với động cơ chính trị rõ rệt, có lẽ không cần phải bàn luận về tính khách quan trong các báo cáo của Freedom House.
Đặc biệt là với các quốc gia có quan điểm đối lập với họ.
Những báo cáo hàng năm về tự do dân chủ, tự do Internet của Freedom House từ lâu đã bị lên án tại nhiều quốc gia.
Nhiều nước đã lên tiếng phản đối và vạch trần sự vô lý, vô giá trị của những bản báo cáo này.
Belarus là một ví dụ.
Chính quyền nước này đã chỉ đích danh gần 80% tiền tài trợ mà tổ chức này nhận được là từ một quốc gia có quan hệ không mấy thiện chí với Belarus.
Những báo cáo mà Freedom House đưa ra về Belarus.
Hoàn toàn không khách quan, mà nó phục vụ cho mục đích chính trị của những lực lượng đứng sau tổ chức này. Могу привести пример нашей страны.
Tôi có thể đưa ra một ví dụ về đất nước của chúng tôi.
Không chỉ mỗi chỉ số về tự do Internet này, mà các báo cáo khác của Freedom House và của các tổ chức nhân quyền khác.
Đều được sử dụng làm cơ sở để can thiệp vào công việc nội bộ của đất nước Belarus, ví dụ như can thiệp vào các cuộc bầu cử.
Kết quả những báo cáo như thế này được đem ra dùng trong các yêu sách vô lý về nhân quyền.
Chứ chẳng hề khách quan một tí nào cả.
Mỗi quốc gia đều có quyền phát triển của riêng mình.
Chúng tôi không chấp nhận loại mệnh lệnh, dạy dỗ từ bên ngoài.
Chiêu trò phán xét luật an ninh mạng các nước để vu cáo là bóp nghẹt tự do Internet.
Được Freedom House đem ra sử dụng đối với nhiều quốc gia hết năm này qua năm khác.
Kazakhstan cho rằng những tổ chức phi chính phủ như thế này luôn có quan điểm tiêu cực.
Với những quốc gia không theo đuổi những giá trị tự do dân chủ phương Tây.
Cũng vì thế mà những báo cáo của Freedom House không đáng quan tâm.
Không có giá trị tham khảo cho Kazakhstan trong việc bảo đảm tự do Internet tại quốc gia này.
Mặt tiêu cực của Freedom House là xem xét trong luật pháp Kazakhstan.
Những yêu cầu bắt buộc các dịch vụ trực tuyến nước ngoài phải đăng ký hoạt động tại Kazakhstan.
Hay phải xóa các thông tin vi phạm pháp luật chẳng hạn.
Tuy nhiên, các nền tảng nước ngoài không thể nào có đủ năng lực để bảo vệ công dân chúng tôi trên Internet.
Mà chỉ có nhà nước mới có đủ chức năng để thực hiện điều đó.
Tương tự các nước khác, bản báo cáo của Freedom House đã xuyên tạc trắng trợn về luật an ninh mạng của Việt Nam.
Khi cho rằng các quy định của luật này vi phạm quyền con người.
Bất chấp thực tế, luật an ninh mạng của Việt Nam hoàn toàn phù hợp với các quy định của các công ước, luật pháp quốc tế.
Cụ thể ở đây là Công ước Quốc tế về các quyền dân sự chính trị ICCPR.
Trong đó có quyền tự do bày tỏ chính kiến, quan điểm.
Trong Công ước Quốc tế về quyền dân sự chính trị ICCPR 1966.
Trong đó cụ thể ngay tại khoản 3 của điều 19 của ICPR cũng đã nói rất rõ ràng.
Đó là quyền này là một quyền rất là đặc biệt, vì thế cho nên nó sẽ có một số cái giới hạn.
Đặc biệt hứa hẹn cụ thể khi thực hiện quyền này.
Cũng không được ảnh hưởng đến an ninh quốc phòng, trật tự xã hội, đặc biệt liên quan đến vấn đề sức khỏe cộng đồng.
Freedom House là một tổ chức tại Mỹ, tiếng tăm rất mờ nhạt tại châu Âu.
Họ thích đánh giá và dạy đời các nước khác.
Về cách ứng xử, chuyện này không có gì là mới.
Phải lưu ý rằng báo cáo này đặc biệt tiêu cực về một số khía cạnh.
Mà theo quan điểm của tôi là không được dựa trên tài liệu xác thực nào.
Ngay từ đầu, báo cáo đã có ý muốn chỉ trích về chế độ chính trị tại Việt Nam.
Nên từ đó đưa ra một loạt các phán xét tiêu cực.
Khi đưa ra bảng xếp hạng vô căn cứ, phiến diện như vậy.
Phải chăng tổ chức này không biết về tình hình thực tế, về tự do Internet ở Việt Nam?
Câu trả lời là có, thậm chí họ biết rất rõ.
Nhưng họ vẫn cố tình lờ đi bởi mục đích của họ là giật dây.
Là tiếp sức, là tạo điều kiện cho các thế lực thù địch có cớ để hoạt động chống phá.
Chĩa mũi dùi công kích về tự do nhân quyền ở Việt Nam.
Từ khi dịch Covid-19 xuất hiện ở Việt Nam đến thời điểm này.
Trong số các loại hình truyền thông ở Việt Nam.
Thì internet là phương tiện quan trọng để nhà nước, chính phủ chỉ đạo điều hành công cuộc chống dịch.
Người dân liên tục được cập nhật thông tin về tình hình dịch bệnh để phòng ngừa.
Nắm bắt chủ trương chống dịch của chính quyền để.
Sức khỏe cho mình và sự an toàn của cộng đồng.
Một sự thật chớ trêu khác.
Minh chứng cho sự giả dối trong báo cáo về tự do Internet của Việt Nam mà Freedom House đưa ra.
Đó là trong nhiều chuyên án đấu tranh bóc gỡ các tổ chức phản động.
Chống phá Đảng, nhà nước nhằm lật đổ chế độ của lực lượng công an Việt Nam những năm gần đây.
Tài liệu thu giữ và khai nhận của các đối tượng cho thấy.
Chúng chủ yếu sử dụng mạng xã hội, các nền tảng ứng dụng trên internet.
Để liên lạc với các đối tượng tổ chức ở nước ngoài.
Và ngược lại, qua internet, số đối tượng này được các tổ chức phản động.
Thế lực thù địch ở nước ngoài, tập huấn đào tạo cách thức chống phá đất nước.
Nếu như Internet ở Việt Nam bị giới hạn nội dung, quyền người dùng.
Và không thuận tiện khi truy cập như Freedom House quy kết.
Thì tại sao các đối tượng này lại có thể liên lạc với nhau thường xuyên và nhanh chóng đến như vậy?
Chúng vu cáo ta là vi phạm quyền con người và quyền tự do tôn giáo.
Để nhằm tạo sự chú ý và kêu gọi sự can thiệp của các tổ chức cá nhân phức tạp ở nước ngoài.
Ngay trong cái quá trình mà tổ chức các cái hoạt động đó.
Một số các đối tượng cốt cán vẫn âm thầm có những cái hoạt động liên hệ trực tuyến.
Qua mạng xã hội, qua các tiện ích internet khác với đối tượng ở bên ngoài.
Anh càng ngày anh càng đưa ra những cái thông tin mang tính chất phiến diện.
Không có căn cứ, không đúng thực tế.
Thì rõ ràng là gì?
Tự nhiên chính bản thân Freedom House đã làm mất đi cái vị thế cũng như là cái lịch sử phát triển của mình.
Và nếu còn tiếp tục thực hiện những cái báo cáo cũng như là ban hành những cái báo cáo mà nó không đúng thực tế nữa.
Thì tôi cho rằng là có khi thế giới cũng không cần đến cái sự tồn tại của một cái tổ chức như vậy.
Anh Kim Ji Hoon và chị Song Gum Han là hai phóng viên Hàn Quốc có nhiều chuyến tác nghiệp tại Việt Nam.
Theo họ, việc liên hệ tiếp cận thông tin và tìm hiểu về đất nước con.

Ấn tượng nhất của họ đó là điều kiện về Internet ở Việt Nam.
Bất cứ ở đâu, người dân Việt Nam cũng có thể dùng dịch vụ và những tiện ích từ internet.
Điều mà nhiều quốc gia trên thế giới chưa làm được.
Ai cũng có thể truy cập internet một cách dễ dàng.
Điều tôi ấn tượng nhất là cước dịch vụ Internet ở đất nước các bạn vô cùng rẻ.
Rẻ hơn rất nhiều so với các quốc gia khác.
Có lẽ đó cũng là yếu tố đưa Việt Nam là một trong số nước có tốc độ phát triển Internet nhanh nhất thế giới.
Bất kỳ quốc gia nào trên thế giới, kể cả những nước vẫn được coi là thiên đường về tự do dân chủ như Hoa Kỳ.
Quyền tự do thông tin phải được đặt trong khuôn khổ của pháp luật.
Phải bảo đảm không phương hại đến quyền, lợi ích hợp pháp của cá nhân, tổ chức cũng như an ninh của quốc gia đó.
Việt Nam cũng vậy.
Còn nhớ khi những đối tượng như Phạm Chí Dũng, Phạm Thị Đoan Trang.
Nguyễn Văn Đài bị bắt giữ. Các tổ chức truyền thông thiếu thiện chí với Việt Nam nhiều lần viện dẫn.
Để vu cáo Việt Nam đàn áp tự do ngôn luận.
Thực chất, đây là những đối tượng vi phạm pháp luật và đương nhiên phải bị xử lý theo pháp luật.
Ở đây không có cái gọi là nhà báo tự do hay nhà hoạt động dân chủ bị xét xử.
Mà chỉ có công dân vi phạm pháp luật bị xét xử theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Mọi sự xuyên tạc, bóp méo thông tin từ các tổ chức hay các thế lực từ bên ngoài.
Không làm thay đổi được tình hình thực tế ở Việt Nam.
Bởi chỉ có những người sống và làm việc ở đất nước này mới cảm nhận rõ nhất.
Và khách quan nhất những quyền, giá trị tự do mà họ đang được thụ hưởng.
Thưa quý vị, với việc phủ nhận hoàn toàn những thành tựu về công nghệ số mà Việt Nam đạt được.
Phủ nhận quyền tự do Internet ở Việt Nam, các tổ chức như Freedom House.
Vẫn cố tình lờ đi sự thật đó để đưa ra những nhận định sai lệch về nhân quyền của Việt Nam.
Với sự hằn học, thiếu thiện trí.
Điều đó làm cho một tổ chức như Freedom House ngày càng mất đi uy tín và dần vô giá trị.
Chương trình Góc nhìn sự thật của truyền hình Công an Nhân dân tuần này đến đây cũng xin được kết thúc.